Vâng, thưa quý vị, mở đầu sẽ là các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Ngày hôm nay ngày 8 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án sản xuất buôn bán hàng giả.
Đối với 39 bị cáo trong đường dây sản xuất tiêu thụ xăng dầu giả do Trịnh Sướng.
Giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Mỹ Hưng, chú tại tỉnh Sóc Trăng cầm đầu.
Trước đó vào ngày 12 tháng 1, vụ án này được đưa ra xét xử.
Tuy nhiên, gia đình bị cáo Lê Châu Phước Hưng, 37 tuổi, trú tại tp hcm.
Gửi đến hội đồng xét xử một giấy chứng nhận bị bệnh tâm thần.
Sau đó hội đồng xét xử đã xem xét và cho hoãn phiên tòa để làm rõ việc bị cáo này có bị tâm thần hay không.
Theo kết quả xác minh, bị cáo này bị hạn chế về năng lực hành vi và vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự.
Đây được xem là tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo.
Và trong vụ án này, các bị cáo bị truy tố theo khoản 2 và 3 điều 192 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Có mức án từ 5 tới 15 năm tù.
Đường dây này được xác định là đã sản xuất tổng cộng hơn 137 triệu lít xăng giả.
Tương đương với số lượng hàng thật trị giá hơn 2.492 tỷ đồng.
Và đã bán ra thị trường hơn 133,4 triệu lít xăng giả, thu lợi bất chính trên 102 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài cho đến hết tháng 4 năm 2024.